Công an huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông đã chặn bắt thành công hai đối tượng truy nã.
Vào ngày 19 tháng 4, Công an huyện Cát Tiên xác định được hai đối tượng Đinh Ngọc Hùng và Đỗ Tiến Thắng cùng chú tại huyện Cát Tiên đang bị truy nã về tội cố gây thương tích và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xuất hiện tại tỉnh Đắk Nông.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng xác định vị trí chính xác mà hai đối tượng sẽ đi qua tại xã Quảng Tín, huyện Đắk Lấp để lên kế hoạch chặn bắt.
đến mười hai h năm mươi cùng ngày tội công tác đã không chế bắt giữ được hùng và thắng